Khẩn cấp đã được ban hành ở cả bang Victoria và một số khu vực ở phía nam Australia. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.